Thưa quý vị, những ngày gần đây ngập tràn trên các báo và diễn đàn mạng xã hội là sự việc hai máy bay suýt va nhau tại sân bay Nội Bài. Cục Hàng không đã đình chỉ hoạt động điều hành bay của toàn bộ kíp trực không lưu liên quan đến sự cố trên để xác minh nguyên nhân, đánh giá mức độ nghiêm trọng của vụ việc và xử lý trách nhiệm.

AIQ645 của hãng hàng không Thái Air Asia cất cánh tại đường băng 11R để đi Bangkok, Thái Lan. Thời điểm trên, một máy bay khác vừa hạ cánh và đang lăn về sân đỗ cắt qua đường băng trên. Quá trình liên lạc, kíp trực không lưu yêu cầu tổ bay AIQ645 dừng chờ huấn luyện cất cánh để chờ máy bay còn lại lăn qua.
Tuy nhiên, tổ bay của hãng hàng không Thái Lan vẫn thực hiện chạy đà và cất cánh.
Cục Hàng không đánh giá việc hoạch định thứ tự cất cánh, hạ cánh như ban đầu là phù hợp với tình hình hoạt động bay.
Tuy nhiên, kíp trực không lưu đã thay đổi kế hoạch và mắc sai sót trong quá trình truyền đạt với tổ bay.
Tình huống này được xác định là nguy hiểm vì máy bay cất cánh khi phía trước đang có vật cản.
May vụ này không có thương vong về người, nghe thôi tim đã nhảy ra ngoài rồi.
Việc không hiểu ý, miscommunication trong đàm thoại không lưu là vô cùng nguy hiểm.
Để hạn chế tình trạng này, giữa kiểm soát viên và phi công luôn có thao tác nghe và nhắc lại.
Những sự cố liên quan hàng không đều rất nghiêm trọng, nếu không may hai chiếc máy bay va nhau thì không hiểu điều gì sẽ xảy ra.
Tôi vừa tìm hiểu thì thấy tốc độ máy bay khi cất cánh cỡ 240 đến 280 km trên giờ.
Nếu máy bay cất cánh không bay lên thì khoảng cách là 1.500 m, cần cỡ 16 đến 19 giây để lao đến chỗ máy bay đang băng ngang.
Tai nạn hàng không là rất nguy hiểm, nhưng khi đã tai nạn thì thật sự thảm khốc.
Vì vậy, tính kỷ luật của hàng không là thật tuyệt đối.
Nhiều chuyên gia hàng không cho rằng có nhiều yếu tố may mắn đã đến cùng lúc khiến cho sai sót không lưu này không trở thành một.

nhiều chuyên gia hàng không cho rằng có nhiều yếu tố may mắn đã đến cùng lúc khiến cho sai sót không lưu này không trở thành một vụ tài nạn
Tuy nhiên, điều đáng nói là sự cố trên xảy ra vào ngày 24 tháng 6, nhưng đến ngày 30 tháng 6.
Kíp trực không lưu tại đài không lưu Nội Bài mới báo cáo sự việc lên Ban An toàn của Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
6 ngày mới báo tình hình lên cấp cao, quá tệ.
Dù sự sai sót lớn này được sự may mắn đã qua, nhưng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm, gây thảm họa và ảnh hưởng rất lớn đến uy tín hàng không Việt Nam.
Vì vậy cần quy trách nhiệm rõ ràng và xử lý nghiêm bộ phận cá nhân sai sót, không để tái phạm.
Có lẽ nên điều chuyển các nhân viên liên quan đến tai nạn kỹ thuật này để làm gương về kỷ luật lao động.
Trong sự cố tại Nội Bài, huấn lệnh dừng chờ cất cánh đã được kiểm soát viên phát ra nhưng không được phi công nhắc lại.
Kiểm soát viên cũng không phát hiện ra điều đó. Tôi nghĩ rằng cần kiểm điểm nghiêm túc việc này.
Nếu như không làm chủ được mọi công nghệ hoặc các sơ suất sơ hở nào đó.
Không được quản trị quản lý, tai nạn đáng tiếc hoặc khủng bố giết người đều có thể xảy ra.
Hy vọng các nhà điều hành phải cần cập nhật kiến thức và cẩn thận nhất trong công việc của họ.
Bên cạnh sự cố không lưu nghiêm trọng về vi phạm khoảng cách tối thiểu trong quá trình cất cánh tại sân bay Nội Bài.
Thời gian qua, tại sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất đã ghi nhận nhiều vụ lốp máy bay bị vật ngoại lai cắt.
Dẫn đến hỏng lốp, bể cánh ảnh hưởng đến hoạt động khai thác.

Cư dân mạng cho rằng đây là các sự cố hàng không nghiêm trọng, trực tiếp uy hiếp đến an toàn bay.
Đối với tất cả các lĩnh vực khai thác máy bay, quản lý hoạt động bay, quản lý sân bay.
Đề nghị Cục Hàng không, Bộ Giao thông Vận tải cần nhanh chóng có các biện pháp để phòng ngừa.
Ngăn chặn tình huống nguy hiểm trong hàng không.
Điều quan trọng nhất là ở ý thức, sự nghiêm túc và làm việc của từng bộ phận trong ngành hàng không.
Hy vọng ban điều hành đề cao tính kỷ luật trong ngành hàng không để không xảy ra những sai phạm không đáng có.
Cần điều tra truy cứu trách nhiệm để mọi người nghiêm túc rút kinh nghiệm.
May mắn không phải lúc nào cũng tới.
Sau các vụ máy bay cán đinh vi phạm khoảng cách tối thiểu khi cất cánh.
Ngày 6 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã ra công điện yêu cầu các đơn vị liên quan.
Tăng cường công tác bảo đảm an toàn hàng không.
Theo bạn, cần làm gì để bảo đảm an toàn hàng không?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.